Đắk Lắk được biết đến là địa phương có diện tích cà phê lớn nhất cả nước.
Trong nhiều năm được trồng và khai thác, hiện nhiều diện tích cà phê tại tỉnh đã già cỗi cho năng suất và chất lượng thấp.
Yêu cầu cấp thiết đặt ra là cần phải tái canh diện tích cà phê già cỗi này.
Huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk có tổng diện tích cà phê gần 36.000 ha với sản lượng hàng năm gần 80.000 tấn nhân.
Cây cà phê nơi đây được đưa vào trồng từ những năm 1995 đến 2000.
Đến nay đã hết chu kỳ kinh doanh, già cỗi, năng suất kém, cần phải tái canh.
Tuy nhiên, bắt tay vào thực hiện gặp không ít khó khăn về vấn đề hạn hán, nguồn vốn cũng như kỹ thuật canh tác.
Khiến cho những hộ khi tái canh, cây bị chết do sâu bệnh.
Đất này nó là cây già mình là mình trồng trở lại là mình cũng là theo cán bộ địa phương cũng hướng dẫn.
Là mình về mình cũng cái tái canh lại trái cây cà phê mà là nó già.
Nó chết là thiếu vốn nữa, đất bệnh nhiều, sâu bệnh nhiều lắm, làm cây cà phê nó không đạt.
Đa số bà con nông dân sản xuất cà phê thì đều đã thế chấp để vay ngân hàng để tổ chức sản xuất.
Tuy nhiên, muốn vay được cái gói vay tín dụng tái canh này, ưu đãi này thì cần phải thanh toán cái nợ cũ.
Thì mới khai thác được cái gói này.
Đây là những khó khăn lớn nhất trong cái để bà con nông dân tiếp.
Nếu tái canh cà phê sẽ mất 2 năm cải tạo đất, 3 năm kiến thiết cơ bản, sau đó cà phê mới cho thu hoạch.
Cộng thêm biến đổi khí hậu gây hạn hán trên diện rộng.
Cũng là một trong những nguyên nhân khiến đề án tái canh ở đây còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, thực hiện tái canh toàn bộ là điều gần như không thể đối với bà con nơi đây.
Nên nhiều hộ dân nơi đây đã thực hiện tái canh cuốn chiếu và trồng xen canh thêm những cây trồng khác.
Để bảo đảm thu nhập trong thời gian chờ cà phê cho hạt.
Nói chung là hạn hán thì nó cũng ảnh hưởng nhiều chị, vì nước nó không có, nó ít quá.
Cho nên nếu bây giờ mình cà phê đồng loạt thì không đủ.
Tái canh cà phê là chủ trương đúng đắn và cần thiết cho ngành cà phê nước ta hiện nay.
Tuy nhiên, để đề án này thực sự đem lại hiệu quả.
Thiết nghĩ cần phải thực hiện đồng bộ các biện pháp từ việc đào tạo tập huấn kỹ thuật tái canh cho bà con.
Tạo những hành lang pháp lý thông thoáng để cho người dân có thể dễ dàng tiếp cận với nguồn vốn vay ưu đãi của chính phủ.
Dành cho thực hiện đề án tái canh, đến việc xây dựng các hồ đập dự trữ nước.
Thích ứng với biến đổi khí hậu để Đắk Lắk nói riêng và nước ta nói chung hướng đến sản xuất nông nghiệp bền vững.